Trên địa bàn thành phố đã hoàn thành tiến độ lấy mẫu và dự kiến là trong ngày hôm nay sẽ hoàn thành xét nghiệm real time PCR. Sở Y tế Hà Nội cho biết các cơ sở khám chữa bệnh của thành phố đã thực hiện phân luồng ngay từ cổng bệnh viện theo hướng dẫn của Bộ Y tế, bố trí phòng khám sàng lọc tại khoa khám bệnh, kiểm soát chặt chẽ người vào bệnh viện, thực hiện khai báo y tế, phân luồng khám sàng lọc, thiết lập khu cách ly điều trị bệnh nhân, đảm bảo công tác kiểm soát nhiễm khuẩn.
Trong hai ngày 17, 18 tháng 8, các cơ sở y tế tại Hà Nội đã tiếp nhận 982 người có triệu chứng ho sốt, khó thở, được phân luồng khám sàng lọc. Các đơn vị đã xét nghiệm cho 377 người bệnh nghi ngờ, nhân viên y tế và bệnh nhân chạy thận nhân tạo.
Từ ngày 25 tháng 7 đến nay, Hà Nội ghi nhận 36 ca mắc, chưa có tử vong, trong đó có 12 ca lây nhiễm trong cộng đồng và 25 ca bệnh xâm nhập được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Sáng nay, Công an thành phố Bắc Ninh cho biết là đơn vị đã ra quyết định khởi tố.
Vụ án khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Thiện, chủ quán nháng nướng Hiền Thiện, có địa chỉ tại đường Nguyễn Đăng Đạo, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh để điều tra về hành vi làm nhục người khác.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Thiện đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Công an thành phố Bắc Ninh đang lấy lời khai của những người có liên quan để điều tra làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định.
Trước đó vào tối 18 tháng 8, trên mạng xã hội lan truyền đoạn clip ở một quán ăn tại thành phố Bắc Ninh, trong đó có một người đàn ông ngồi trên ghế liên tục chửi bới cô gái.
Theo nội dung đoạn clip, nguyên nhân sự việc là do cô gái này đi ăn tại quán, thấy sán trong đĩa lòng nên đã viết phản ánh sự việc lên Facebook.
Người đàn ông đe dọa chửi bới cô gái trong clip đó chính là Nguyễn Văn Thiện.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, thành phố Bắc Ninh đã thành lập đoàn kiểm tra liên ngành để kiểm tra an toàn thực phẩm và công tác phòng chống dịch COVID-19 tại quán nháng nướng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hậu Giang vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Đặng Văn Dư.
Trú tại huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Ngày 25 tháng 1, người nhà.